Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hoài Đức, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Chu Đình Chi, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Lưu Khê, xã Liên Bạt, huyện.
Ứng Hòa, thành phố Hà Nội về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,5 cm trên trước đầu mắt phải. Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Thị Vân Anh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại 162A Bạch Đằng.
Phường Trương Dương, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, có sẹo thẳng 0,5 cm, cách 1 cm trên sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Hữu Tiến, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Lương.
Xã Tân Minh, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m61 và có sẹo chấm cách 1,2 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.